Thưa quý vị và các bạn, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 33 yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường bảo đảm an toàn thông tin mạng.
Công điện của Thủ tướng Chính phủ nêu rõ, trước tình trạng hoạt động tấn công mạng, đặc biệt là mã độc tống tiền tăng mạnh thời gian gần đây và có thể diễn biến phức tạp trong giai đoạn tới.
Nguy cơ ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động phát triển kinh tế xã hội, đồng thời để khắc phục những tồn tại hạn chế, tăng cường kỷ luật kỷ cương trong công tác bảo đảm an toàn thông tin mạng.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu triển khai một số nhiệm vụ cấp thiết sau.
Bộ trưởng, thủ trưởng các cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực tiếp chỉ đạo và phụ trách công tác bảo đảm an toàn thông tin mạng.
Chịu trách nhiệm trước pháp luật và Thủ tướng Chính phủ nếu để hệ thống thông tin thuộc phạm vi quản lý không bảo đảm an toàn thông tin mạng để xảy ra sự cố nghiêm trọng.
Chỉ đạo tổng ra soát, đánh giá tình hình bảo đảm an toàn thông tin mạng đối với các hệ thống thông tin thuộc phạm vi quản lý theo hướng dẫn của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Gửi kết quả về Bộ Thông tin và Truyền thông trước ngày 30 tháng 4 năm 2024.
Thực hiện nghiêm thời hạn hoàn thành phê duyệt hồ sơ đề xuất cấp độ an toàn cho 100% hệ thống thông tin thuộc phạm vi quản lý.
Thực hiện và triển khai đầy đủ phương án bảo đảm an toàn thông tin theo hồ sơ đề xuất cấp độ được phê duyệt.
Sử dụng thường xuyên các nền tảng hỗ trợ bảo đảm an toàn thông tin do Bộ Thông tin và Truyền thông cung cấp để nâng cao hiệu quả hoạt động quản lý và thực thi pháp luật về an toàn thông tin mạng.
Bố trí hạng mục về an toàn thông tin khi xây dựng, triển khai kế hoạch ứng dụng công nghệ thông tin hàng năm giai đoạn 5 năm và các dự án công nghệ thông tin.
Bảo đảm tỷ lệ kinh phí chi cho các sản phẩm dịch vụ an toàn thông tin mạng đạt tối thiểu 10% tổng kinh phí triển khai kế hoạch dự án.
Trường hợp xảy ra sự cố tấn công mạng cần kịp thời báo cáo sự cố về cơ quan chủ quản, đơn vị chuyên trách ứng cứu sự cố cung cấp và cơ quan điều phối quốc gia.
Các cơ quan doanh nghiệp có chức năng quản lý an ninh mạng. Tuân thủ sự điều phối ứng cứu sự cố của cơ quan điều phối quốc gia và các cơ quan chức năng có liên quan.
Trong việc thu thập, phân tích thông tin, xử lý, khắc phục sự cố, xác minh nguyên nhân và truy tìm nguồn gốc, phát ngôn và công bố thông tin.
Báo cáo đầy đủ thông tin về sự cố, thiệt hại và các thông tin liên quan về cơ quan điều phối quốc gia, đồng thời tổng kết, phân tích, đánh giá.
Rút ra bài học báo cáo về cơ quan điều phối quốc gia để tổng hợp, phổ biến.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu các bộ, cơ quan trung ương, Ủy ban nhân dân các địa phương hoàn thành phê duyệt hồ sơ đề xuất cấp độ an toàn.
Cho 100% hệ thống thông tin trong tháng 9 năm 2024 và triển khai đầy đủ phương án bảo đảm an toàn thông tin theo hồ sơ đề xuất cấp độ được phê duyệt trong tháng 12 năm 2024.
Bộ Thông tin và Truyền thông hướng dẫn các bộ, ngành, địa phương rà soát, đánh giá tình hình bảo đảm an toàn thông tin mạng cho hệ thống thông tin của cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp nhà nước trước ngày 11 tháng 4 năm 2024.
Tổng hợp kết quả báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 4 năm 2024.
Hướng dẫn các cơ quan chủ trì lĩnh vực quan trọng cần ưu tiên bảo đảm an toàn thông tin mạng, tổ chức rà soát, đánh giá và báo cáo tình hình bảo đảm an toàn thông tin cho các tổ chức, doanh nghiệp trước ngày 20 tháng 4 năm 2024.
Tổng hợp kết quả báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 10 tháng 5 năm 2020.
Chủ trì phối hợp với Bộ Công an, Bộ Quốc phòng và các cơ quan liên quan tổ chức thực hiện công tác giám sát, phát hiện, cảnh báo sớm và ứng cứu sự cố an toàn thông tin mạng.
Tổng hợp kết quả phân tích, đánh giá, rút ra bài học từ các hoạt động ứng cứu sự cố, công bố, cảnh báo trên các phương tiện thông tin đại chúng để phổ biến kinh nghiệm, giúp các tổ chức cá nhân nhận biết, chủ động phòng ngừa, ứng phó sự cố tương tự và nâng cao nhận thức an toàn thông tin mạng.
Hàng quý báo cáo Thủ tướng Chính phủ về các nguy cơ, rủi ro mất an toàn thông tin đối với hệ thống thông tin của các bộ, ngành, địa phương và các tổ chức doanh nghiệp.
Thưa quý vị, trong những tháng đầu năm 2024, tấn công mã hóa dữ liệu quy mô lớn nhằm vào một số doanh nghiệp Việt Nam đang gây thiệt hại đáng kể khi mất dữ liệu, gián đoạn hoạt động.
Trong các vụ tấn công gần đây đã có đơn vị trả tiền chuộc cho hacker và tạo tiền lệ nguy hiểm khiến gia tăng các vụ tấn công mạng.
Qua giám sát thu thập phân tích cảnh báo, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia Bộ Thông tin và Truyền thông cho hay.
Trong quý 1 năm 2024, ghi nhận có hơn 150 triệu cảnh báo về các nguy cơ bảo mật. Sau khi phân tích và phát hiện có hơn 300.000 nguy cơ tấn công mạng nhắm vào các hệ thống thông tin trên toàn quốc.
Nhiều hệ thống thông tin của nhiều cơ quan tổ chức doanh nghiệp hiện là đích nhắm đến của nhiều nhóm tin tặc.
Theo ghi nhận từ Trung tâm An ninh mạng Quốc gia, các vụ tấn công mạng ngày càng tăng, thiệt hại ngày càng lớn.
Cách đây 2 đến 3 năm, tin tặc lấy đi 4.
50 tỷ đồng là rất lớn.
Nhưng năm nay có những vụ thiệt hại lên tới 200 tỷ đồng, lấy đi luôn lợi nhuận của một tổ chức.
Liệt kê các vụ tấn công mạng cho thấy tháng 11 năm 2023, một đơn vị trong lĩnh vực năng lượng đã bị tấn công và mã hóa toàn bộ khoảng 1.000 máy chủ.
Tháng 12 năm 2023, một đơn vị trong ngành tài chính ngân hàng, tin tặc đã nằm vùng rất lâu, gây thiệt hại gần 200 tỷ đồng.
Tháng 3 năm 2024, một đơn vị trung gian thanh toán VN Direct, PVI, hai nhà cung cấp dịch vụ viễn thông bị tấn công mã hóa dữ liệu. Tần suất.
tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba một đơn vị trong ngành tài chính ngân hàng tin tặc đã nằm vùng rất lâu gây thiệt hại gần hai trăm linh tỷ đồng
tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba một đơn vị trong ngành tài chính ngân hàng tin tặc đã nằm vùng rất lâu gây thiệt hại gần hai trăm linh tỷ đồng
Hoàn thành mục tiêu mọi người dân đều được theo dõi quản lý sức khỏe toàn diện. Phấn đấu đến năm 2030, tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế đạt trên 95% dân số, trên 95% người dân sử dụng dịch vụ y tế ban đầu tại y tế cơ sở được bảo hiểm y tế chi trả, trên 95% dân số được quản lý sức khỏe, người có nguy cơ mắc bệnh được kiểm tra sức khỏe ít nhất mỗi năm một lần, hướng tới kiểm tra sức khỏe định kỳ cho toàn dân. Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, quý 1 năm 2024, cả nước có hơn 90 triệu người tham gia bảo hiểm y tế.
Đặc biệt, số lượt khám chữa bệnh và số chi bảo hiểm y tế tiếp tục tăng cao, lần lượt là 5,28% và 12.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế vượt dự toán chính phủ giao, đồng thời bội chi quỹ bảo hiểm y tế.
Trước thực trạng nêu trên, Bảo hiểm xã hội Việt Nam yêu cầu Bảo hiểm xã hội các địa phương phải thực hiện quyết liệt các giải pháp kiểm soát chi phí.
Không để xảy ra trường hợp cơ sở y tế lạm thu.
Trường hợp nếu không bảo đảm đầy đủ quyền lợi cho người bệnh bảo hiểm y tế.
Thì các cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế sẽ phải hoàn trả chi phí khám chữa bệnh theo quy định của pháp luật.
Từ ngày 15 tháng 4 đến hết ngày 15 tháng 5 sẽ có 5 đoàn kiểm tra liên ngành kiểm tra công tác bảo đảm an toàn thực phẩm tại 10 tỉnh, thành phố trọng điểm.
Đây là một trong những hoạt động quan trọng của tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2024.
Thời gian triển khai từ ngày 15 tháng 4.
Đến ngày 15 tháng 5 năm 2024 trên phạm vi toàn quốc.
Đoàn kiểm tra liên ngành Trung ương do Bộ Y tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và các bộ Công thương.
Chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan sẽ tiến hành kiểm tra công tác bảo đảm an toàn thực phẩm tại 10 tỉnh, thành phố trọng điểm.
Đoàn số 1 kiểm tra tại tỉnh Khánh Hòa, Phú Yên.
Đoàn số 2 kiểm tra tại Quảng Ninh, Thanh Hóa.
Đoàn số 3 kiểm tra tại thành phố Hải Phòng và tỉnh Hưng Yên.
Đoàn số 4 kiểm tra tại Cao Bằng, Lạng Sơn.
Đoàn số 5 kiểm tra tại Hòa Bình, Sơn La.
Bên cạnh đó, các Bộ Y tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương.
Cũng giao các đơn vị chức năng thanh tra kiểm tra đột xuất tại các tỉnh thành phố.
Nhằm triển khai hiệu quả tháng hành động vì an toàn thực phẩm.
Thưa quý vị, đầu tư công ở thời điểm hiện tại vẫn là một động lực tăng trưởng quan trọng.
Cần thúc đẩy để nền kinh tế.
Có thể đạt mức tăng trưởng 6,5% trong năm nay.
Năm 2024, tổng nguồn lực đầu tư công thấp hơn đáng kể so với năm ngoái.
Do vậy, nhiệm vụ giải ngân để tăng trưởng ngày càng quan trọng hơn bao giờ hết.
Theo tỷ lệ giải ngân, trong khi có 4 bộ cơ quan trung ương và 23 địa phương đạt tỷ lệ giải ngân cao.
Trên 20% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao thì vẫn còn tới 38 bộ cơ quan trung ương.
Và 26 địa phương có tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công dưới mức.
Trung bình của cả nước, thậm chí có 15 bộ cơ quan trung ương có tỷ lệ giải ngân là 0%, dù 1 phần tư chặng đường của năm 2024 đã đi qua.
Số liệu được Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổng hợp tính đến cuối tháng 3 năm 2024 vẫn còn khoảng 32.000 tỷ đồng.
Trên tổng số gần 657.349 tỷ đồng vốn kế hoạch năm 2024 vẫn chưa được phân bổ chi tiết.
Trong đó vốn ngân sách trung ương là 9.500 tỷ đồng của 21 trên 44 bộ, cơ quan.
Và 24 trên 63 địa phương, vốn cân đối ngân sách địa phương là 22.500 tỷ đồng của 25 trên 63 địa phương.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết hiện bộ này đang phối hợp với Bộ Tài chính để báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Chính phủ trình cấp có thẩm quyền cắt giảm kế hoạch đầu tư vốn ngân sách trung ương năm 2024.
Với các đơn vị chưa phân bổ chi tiết. Bên cạnh đó, các bộ ngành địa phương phải đẩy mạnh phân bổ.
Và giải ngân vốn đầu tư công, xác định đây là nhiệm vụ chính trị trọng tâm để thúc đẩy.
Tăng trưởng kinh tế, đồng thời phải nhanh chóng xử lý khó khăn vướng mắc về nguồn cung cát đá.
Để đẩy nhanh tiến độ các dự án trọng điểm, quan trọng quốc gia như sân bay, cảng biển, đường cao tốc.
Dự án liên vùng, liên tỉnh, hạ tầng năng lượng.
Theo kế hoạch tăng cường kiểm soát ô nhiễm môi trường không khí trên địa bàn giai đoạn
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu đến năm 2025 kiểm soát tốt nguồn khí thải từ hoạt động giao thông.
Giảm 85% ô nhiễm không khí.
Do hoạt động giao thông gây ra so với hiện tại.
Bên cạnh đó, thành phố cũng nỗ lực kiểm soát tốt các nguồn khí thải công nghiệp.
Đảm bảo tối thiểu 97% cơ sở sản xuất công nghiệp có phát sinh bụi.
Khí thải công nghiệp có biện pháp xử lý khí thải đạt quy chuẩn kỹ thuật môi trường.
Cơ sở sản xuất công nghiệp có phát sinh bụi khí thải công nghiệp lớn, rất lớn.
Phải đầu tư lắp đặt thiết bị quan trắc khí thải tự động.
Có kết nối truyền số liệu trực tiếp về Sở Tài nguyên và Môi trường.
Miễn phí 100% giá vé Metro số 1 Bến Thành Suối Tiên trong thời gian 3 tháng đầu.
Kể từ ngày tuyến đường sắt này bắt đầu khai thác vận hành thương mại.
Đây là nội dung đang được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm dự thảo xin ý kiến các đơn vị chức năng.
Theo đó, đơn vị này dự thảo hỗ trợ 100% giá vé cho người hoạt động cách mạng.
trước tổng khởi nghĩa mười chín tháng tám năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, người được hưởng chính sách như thương binh.
Người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học từ nguồn ngân sách thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời hỗ trợ 50% giá vé lượt và vé tháng đối với học sinh, sinh viên trên địa bàn tp Hcm.
Việc thực hiện chính sách miễn giảm giá vé thể hiện chính sách ưu việt của Thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với các đối tượng chính sách, qua đó khuyến khích người dân sử dụng phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Góp phần làm giảm ùn tắc và tai nạn giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, chúng ta đã nói rất nhiều các vấn đề, điểm đen.
Ùn tắc hay là tai nạn giao thông trên đường.
Và nhiều người mặc nhiên hiểu điểm đen trong giao thông đơn thuần chỉ là những cung đường tắc.
Những tuyến đường hay xảy ra tai nạn.
Tuy nhiên, ý thức tham gia giao thông kém của một bộ phận người dân cũng được cho là một điểm đen.
Cần thiết phải được xử lý để xóa bỏ.
Đi vào đường cấm, cố tình vượt đèn đỏ, không đội mũ bảo hiểm.
Lạng lách, đánh võng.
Hay nghiêm trọng hơn là đi xe máy trên đường cao tốc.
Dừng đỗ ở làn khẩn cấp trên cao tốc để ăn uống.
Đây đều là những vi phạm dễ thấy đối với người tham gia giao thông đường bộ.
Tình trạng này đang diễn ra hàng ngày, gây ảnh hưởng xấu đến trật tự, an toàn giao thông.
Và là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây nên các vụ tai nạn giao thông hiện nay.
Đây là cái tình trạng mà tôi cho rằng cái ý thức về đảm bảo tuân thủ các luật về các quy định về giao thông của người đi xe máy, đặc biệt là trong khu vực đô thị, rất là kém.
Tích số liệu tai nạn giao thông hàng năm thì chúng ta biết là khoảng 80% các vụ tai nạn giao thông.
Có nguyên nhân là do người điều khiển phương tiện không chấp hành các quy định pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông và để xảy ra những hậu quả là tai nạn giao thông.
Và trong đó có nhiều vụ đặc biệt nghiêm trọng.
Thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho thấy, trong vòng 10 năm trở lại đây,
Trung bình mỗi năm, Việt Nam xảy ra gần
20.000 vụ tai nạn giao thông, làm chết 7.000 người, bị thương 16 người.
Nếu ý thức tham gia giao thông của mỗi người được nâng cao hơn một chút.
Thì chắc chắn con số này sẽ ngày càng được giảm trừ đáng kể.
Cái công tác mà giáo dục ý thức con người bây giờ trong cái hoạt động giao thông nói riêng.
Và các cái hoạt động xã hội nói chung thì chúng ta cần phải có một cái sự đẩy mạnh cao hơn nữa.
Mà giáo dục toàn diện hơn nữa, đặc biệt là chú trọng đến giáo dục.
giáo dục toàn diện hơn nữa đặc biệt là chú trọng đến giáo dục toàn diện hơn nữa
và giáo dục toàn diện hơn nữa đặc biệt là chú trọng đến giáo dục toàn diện hơn nữa
Sáng nay 8 tháng 4, giá vàng nhẫn trong nước tiếp tục tăng lên mốc lịch sử mới 74,52 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó giá vàng miếng SJC vẫn duy trì ở mức 81,9 triệu đồng một lượng.
Tính từ đầu năm đến nay, giá nhẫn tròn trơn liên tục phá vỡ các kỷ lục và tăng gần 10 triệu đồng một lượng.
Tương đương 16%. Như vậy, với tốc độ tăng giá liên tục của vàng nhẫn.
Lần đầu tiên, giá vàng nhẫn cao hơn giá vàng thế giới khoảng 4 triệu đồng một lượng.
Còn vàng miếng thu hẹp khoảng cách còn hơn 11 triệu đồng một lượng.
Giá cà phê hôm nay ngày 8 tháng 4 trong khoảng từ 103.000 đến 103.500 đồng một kg.
Giá cà phê xuất khẩu tăng nhưng cà phê Việt Nam đã cạn dần, tồn kho không nhiều.
Hiệp hội Cà phê Việt Nam cho biết lượng cà phê xuất khẩu trong niên vụ 2023-2024 của Việt Nam.
Ước tính giảm 20% so với niên vụ trước, xuống còn 1,336 triệu tấn.
Nhận định cho giá cà phê tuần này, các chuyên gia cho hay có nhiều bất lợi cho đà tăng.
Bởi lượng mua khống trên hai sàn đang quá nhiều.
Bên cạnh đó, tồn kho trên sàn cũng tăng trong tuần qua.
Theo đại diện một số doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu, với diễn biến đà tăng của giá dầu thô thế giới.
thì khả năng giá xăng dầu trong nước tuần này sẽ tiếp tục tăng.
Dự báo giá dầu sẽ tăng mạnh hơn giá xăng.
Từ đầu năm đến nay, giá xăng đã có 14 lần điều chỉnh.
Trong đó giá xăng có 8 lần tăng, 6 lần giảm, còn dầu diesel có 8 lần tăng, 6 lần giảm. Thưa quý vị và các bạn, công tác đào tạo nghề và giải quyết việc làm.

Tạo trong 3 tháng, các học viên đều thành thạo việc sửa chữa vận hành máy móc.
Góp phần nâng cao hoạt động sản xuất.
Không cần phải mang máy cày đi xuống huyện, tỉnh sửa.
Không cần về sửa ở chỗ nào xa, bây giờ dạy xong từ bản thân mình.
Cảm thấy rất thoải mái, sửa được, chữa được thì rất tốt.
Cái đầu tiên là học ra thì tôi tự làm, tự tự phục vụ.
Tự làm một số công trình phụ của gia đình.
Và sau đó.
Thì cũng được anh em rồi gọi ra các thôn khác làm.
Học qua cái lớp này ra thì nhờ có cái nghề phụ này thì tôi cũng đã một phần nào đó.
Cải thiện cái thu nhập của gia đình tôi.
Với hơn 70% lao động là người dân tộc thiểu số.
Từ đầu năm 2024 đến nay, tỉnh Lào Cai đã tổ chức bồi dưỡng dạy nghề cho trên 1.200 người.
Tỉnh cũng đặt mục tiêu đến hết năm 2024 sẽ có trên 12.000 lao động được tham gia.
Đào tạo tập huấn thuộc gần 100 mã ngành nghề khác nhau.
Tập trung đào tạo cho người lao động có văn bằng chứng chỉ.
Tức là những cái lớp đào tạo sẽ tập trung vào từ sơ cấp rồi từ 3 tháng trở lên.
Và trình độ trung cấp và cao đẳng thì sẽ tập trung như vậy.
Và hướng tới là để cho người lao động có thể tìm kiếm được những việc làm phù hợp.
Tìm kiếm được những cái công việc phù hợp với Lào Cai và có thu nhập ổn định.
Và người lao động có thể gắn bó lâu dài với thị trường lao động.
Đào tạo nghề gắn với giải quyết việc làm là giải pháp căn cơ nhằm tạo sinh kế bền vững cho người dân.
Qua đó góp phần nâng cao đời sống, thu hẹp khoảng cách giữa các vùng miền.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội vùng sâu vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.